Cụ thể vào đêm ngày 8 tháng 3 tại khu dịch vụ Cổng Đồng, phường La Khê, quận Hà Đông.
Một nhóm thanh niên gồm 5 người kéo đến gây dối, yêu cầu các hàng quán phải nộp tiền bảo kê để được yên ổn.
Trong lúc tranh chấp thì một đối tượng đã nổ súng vào hàng quán có nhiều người đang ngồi.
Sau phát súng thị uy này, các đối tượng tiếp tục đe dọa và chỉ đến khi công an phường La Khê có mặt.
Các đối tượng mới bỏ trốn. Hiện công an quận Hà Đông đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Vào trưa nay ngày 9 tháng 3, Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã đột kích vào ổ đá gà.
Bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sát phạt nhau trong rừng keo thuộc xã Phổ An.
Phát hiện công an, hàng chục đối tượng đã bỏ chạy, lực lượng chức năng đã vây bắt được 9 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ được nhiều con gà, 13 xe mô tô các loại.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng chức năng còn thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt.
Và một số giấy ghi tỷ lệ cá cược.
Được biết, tụ điểm đá gà này hoạt động từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Luôn có người cảnh giới và tập trung rất nhiều con bạc từ các địa phương lân cận đến tham gia.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại khu vực ngã ba đường Võ Nguyên Giáp, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Vào sáng nay đã xảy ra một vụ tai nạn liên hoàn khiến một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe khách mang biển kiểm soát 43B 00953.
Đã đâm vào đuôi xe tải mang biển kiểm soát 43 C.
Cú va chạm đã khiến xe tải mất lái đâm vào một xe máy chạy cùng chiều.
Khiến một nam thanh niên bị thương.
Mặc dù không gây thiệt hại về người, nhưng vụ tai nạn liên hoàn đã khiến các phương tiện hư hỏng nặng.
Giao thông tại khu vực ách tắc cục bộ.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Còn liên quan tới vụ xe khách chở du khách nước ngoài bị lật tại Bình Thuận.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm nay.
Theo thông tin mới nhất, lái xe khách là Nguyễn Minh Tâm.
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Theo giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Tài xế Thâm Tâm nhập viện trong tình trạng bị chấn thương nặng cột sống.
Mặc dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa nhưng do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong.
Hiện tại, bệnh viện đang điều trị cho 5 nạn nhân bị thương là người Hàn Quốc.
Hầu hết bị chấn thương như gãy xương, chật khớp.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận.
Đã đến thăm hỏi các nạn nhân và hỗ trợ những người bị thương 4 triệu đồng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc.